Sau thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, vào tối ngày 13 tháng 3, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thanh Hóa.
Đã phá chuyên án và bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Nga, trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa.
Đang bán trái phép chất ma túy và thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng hơn 1,3 kg.
Theo điều tra, thời gian gần đây, Phạm Thị Nga thường xuyên đến các quán karaoke, vũ trường.
Các điểm điều trị methadone trên địa bàn thành phố Thanh Hóa để móc nối gom tiền của các đối tượng nghiện.
Sau đó đem ma túy đến các địa điểm hẹn trước rồi giao hàng.
Xác định đây là nguồn cung cấp ma túy lớn trên địa bàn, công an thành phố đã xác lập chuyên án để đấu tranh triệt xóa.
Với tinh thần tấn công quyết liệt với tội phạm, chỉ sau một thời gian ngắn điều tra xác minh.
Vào tối ngày 13 tháng 3, Công an thành phố Thanh Hóa đã phá thành công chuyên án bắt quả tang Phạm Thị Nga.
Đang thực hiện hành vi phạm tội và thu giữ toàn bộ số ma túy.